Tại Văn phòng Chính phủ đã diễn ra hội nghị trực tuyến sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 6 tháng đầu năm, triển khai kế hoạch 6 tháng cuối năm 2000.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Sáu tháng đầu năm, lực lượng cảnh sát giao thông đã xử lý hơn 1,8 triệu trường hợp vi phạm an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy nội địa.
Phạt hơn 1.600 tỷ đồng, tạm giữ 305.000 phương tiện.
So với 6 tháng đầu năm 2019, xử lý giảm 151.000 trường hợp, tiền phạt tăng trên 342 tỷ đồng.
Tai nạn giao thông giảm nhiều nhất trong 10 năm qua trên cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, tai nạn giao thông do xe đầu kéo và xe chở container gây ra trên đường thủy nội địa, hàng hải lại tăng cao đột biến.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình yêu cầu trong thời gian tới.
Các bộ ngành địa phương sớm tìm ra nguyên nhân, giải.
Liệt kéo giảm tình hình tai nạn giao thông trên cả ba tiêu chí.
Thực hiện nghiêm Nghị định 100, Nghị định 10 bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông cho nhân dân.
Thực hiện tốt năm an toàn giao thông quốc gia với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.